Và giúp ích cho xã hội luôn là điều trăn trở của những người làm công tác xã hội.
Vì lý do đó, Trung tâm Sống Độc lập của người khuyết tật tại Hà Nội đã mang tới cho cộng đồng.
Người khuyết tật, một mô hình đạt hiệu quả cao dành cho người khuyết tật.
Khác với những mô hình khác, mô hình sống độc lập giúp người khuyết tật không phải gò mình.
vào những công việc được định sẵn, mà được tự do lựa chọn cho tương lai để thực sự có thể sống độc lập đúng cách.
Những tháng gần đây, học viên của trung tâm tin học Aptech đã dần quen thuộc với một học viên vô cùng đặc biệt.
Ngày nào cũng vậy, anh Nguyễn Khánh Lâm cùng người hỗ trợ cá nhân của mình lại đến lớp từ rất sớm để thực hành lại những gì mình đã học từ hôm trước.
Nhìn quyết tâm theo đuổi đam mê của anh, khó có thể ngờ rằng thời gian trước, con người ấy luôn thu mình lại vì những nỗi đau mà mình phải gánh chịu.
Bị liệt, teo cơ và khuyết tật vận động. Đối với anh Lâm, việc thực hiện các hoạt động cá nhân cũng không hề dễ dàng.
Thế nhưng nhờ có sự giúp đỡ của người hỗ trợ cá nhân.
Anh dần vươn mình hòa nhập với cộng đồng, theo đuổi những ước mơ trước ánh mắt ngỡ ngàng của những người xung quanh.
Mình sinh ra ở Hà Nội thì lúc 7 tháng thì mình đã bị khuyết tật rồi, bị sốt bại liệt.
Chính vì thế nên là cái việc mà mình tham gia các hoạt động cũng như là đi học cũng rất là khó khăn.
Và trong quá trình đi học hồi bé thì mình chỉ được đi học hết lớp 2.
Thôi. Thế nhưng sau đấy thì.
Mình nghỉ một thời gian dài cho đến tận khi mà mình biết đến trung tâm chống bạo lực Hà Nội.
Thì bắt đầu mình có tham gia và được trung tâm cung cấp người hỗ trợ cá nhân ấy.
Thì bắt đầu từ đấy bắt đầu mình mới lại hiểu.
Và cái thời gian.
thì mình bắt đầu mới quay lại y học cũng như là tham gia các hoạt động xã hội

nằm khuất trong con ngõ nhỏ của phố vạn bào trung tâm sống độc lập của người khuyết tật hà nội là một tổ chức phi lợi nhuận và dựa vào cộng đồng hoạt động dựa trên nguyên lý sống độc lập của người khuyết tật
Hà Nội. Nằm khuất trong con ngõ nhỏ của phố Vạn Bảo, Trung tâm Sống Độc lập của người khuyết tật Hà Nội là một tổ chức phi lợi nhuận và dựa vào cộng đồng, hoạt động dựa trên nguyên lý sống độc lập của người khuyết tật.
Người khuyết tật tham gia được chuyển từ mô hình dựa trên phục hồi chức năng và chăm sóc y tế sang mô hình dựa trên quyền con người với mục tiêu làm sao cho người khuyết tật có thể thực hiện được quyền tự lựa chọn, tự quyết định và tự chịu trách nhiệm với những vấn đề có liên quan tới cuộc sống của bản thân họ, thông qua sự trợ giúp tích cực từ xã hội và cộng đồng.
Đây là mô hình hỗ trợ người khuyết tật tại cộng đồng rất tiến bộ, đã phát triển nhiều năm qua trên thế giới nhưng chưa được phổ biến ở Việt Nam.
Đến với mô hình, người khuyết tật sẽ được học và nâng cao kỹ năng sống, khuyến khích họ tự do lựa chọn cách sống độc lập và hòa nhập cộng đồng, đồng thời cung cấp sự trợ giúp tích cực cho người khuyết tật thuộc tất cả dạng tật.
Vì là một tổ chức phi lợi nhuận, được tổ chức bởi chính những người khuyết tật, nên trung tâm luôn thấu hiểu và nắm bắt được những tâm tư, tình cảm của chính học viên.
Chương trình Sống độc lập của chúng tôi là một chương trình hỗ trợ dành riêng cho người khuyết tật nặng.
Và với cái dự án mà bên Nhật người ta hỗ trợ cho mình thì chúng tôi chỉ có thể làm thí điểm với những dạng tật khuyết tật nặng, vận động nặng thôi.
Đó là khuyết tật bại não này, tổn thương cột sống và những người bị di chứng bại liệt phải sử dụng xe lăn.
Chương trình này là một cái chương trình rất ý nghĩa bởi vì tạo điều kiện cho người khuyết tật nặng hòa nhập cộng đồng và hướng tới chất lượng cuộc sống của người khuyết tật.
Bởi vì từ những người khuyết tật mà nặng như thế thì nếu như không có hỗ trợ sống độc lập thì họ sẽ không thể đi ra ngoài, không thể hòa nhập cộng đồng và lại càng không thể có cơ hội để học tập và làm việc.
Và đó chính là cái ý nghĩa lớn nhất của cái chương trình hỗ trợ này.
Và đặc biệt chương trình hỗ trợ này là chúng tôi cung cấp những người hỗ trợ, nhân viên hỗ trợ cá nhân đến từng nhà người khuyết tật hỗ trợ.
Thì chúng tôi đó chính là môi trường hòa nhập cho người khuyết tật.
Một điểm hết sức đặc biệt của trung tâm là hoạt động tham vấn đồng cảnh.
Các hoạt động tham vấn đồng cảnh bao gồm tư vấn tâm lý, học kỹ năng sống độc lập, tìm nhà ở, hiểu biết về phương pháp sử dụng các nguồn lực xã hội, tham khảo các việc làm phù hợp và hàng loạt phương pháp tự vận động cho bản thân.
Về thực chất, tham vấn đồng cảnh là một hoạt động của công tác xã hội do chính người khuyết tật thực hiện nhằm trợ giúp về tâm lý cho những người bạn đồng cảnh.
Tham vấn đồng cảnh là hoạt động đầu tiên của Trung tâm Sống Độc lập khi mà mới được thành lập.
Tham vấn đồng cảnh nó chính là một hoạt động mà người khuyết tật tham vấn cho người khuyết tật về những cái vấn đề liên quan tới người khuyết tật.
Nó có tác dụng là mang lại cho người khuyết tật sự tự tin.
Và phục hồi lại cái bản thân của mình, cảm thấy là mình là một người đáng sống và có ích.
Thông qua những câu chuyện thường nhật được người kể trải lòng, nhóm người khuyết tật sẽ thấu hiểu nhau hơn, phục hồi lại sự tự tin, xây dựng lại mối quan hệ con người.
Qua đó hỗ trợ tích cực cho việc hiện thực hóa sống độc lập của người khuyết tật nặng trong cộng đồng.
Khi mà tham gia trung tâm thì chúng tôi được tham gia rất là nhiều hoạt động.
Và hoạt động tham vấn đồng cảnh là một cái hoạt động rất là hỗ trợ cho chúng tôi rất nhiều.
Bởi vì ở đây chúng tôi được khôi phục sự tự tin và chúng tôi được lắng nghe lẫn nhau.
Đặc biệt là trong tham vấn đồng cảnh thì những người tham vấn đồng cảnh cùng với mình đều là những người khuyết tật.
Và như thế chúng tôi rất là cởi mở và chúng tôi không có một cái rào cản nào cả.
Mọi người rất là cởi mở và sẵn sàng hỗ trợ lẫn nhau.
Nếu mà nói về mô hình sống học tập ấy thì mình thực sự là thấy nó rất là tâm đắc, cũng như là mình cảm thấy.
Nó thực sự cần thiết cho người khuyết tật.
Khi mà có mô hình này thì sẽ không chỉ hỗ trợ cho những người khuyết tật nặng như mình.
Có thể tham gia vào đời sống xã hội.
Cũng như là tham gia vào những cái nhu cầu giải trí.
thì nếu mà vì điều như nếu trường hợp mà không có môi mình thì một là mình sẽ phải sống dựa vào gia đình

và hoàn toàn là mình sẽ không được quyền quyết định về cuộc sống của mình
Đối với những người khuyết tật nặng, khả năng di chuyển, vận động bị hạn chế.
Trung tâm Sống Độc Lập cũng mang tới một hoạt động rất thiết thực.
Đó là hướng dẫn, đào tạo và kết nối họ với những người hỗ trợ cá nhân hay còn gọi là PA.
Đây là một nghề xã hội xuất hiện ở hầu hết những nước phát triển trên thế giới.
Người hỗ trợ cá nhân là những người làm việc với các kỹ năng chuyên nghiệp.
Và được trả lương theo hợp đồng lao động.
Công việc chủ yếu của họ là giúp đỡ người khuyết tật trong sinh hoạt hàng ngày.
Ăn uống, tắm rửa, di chuyển, đưa người khuyết tật đi giao lưu, đi học, đi làm.
Đi gặp gỡ bạn bè, hỗ trợ người khuyết tật trong công việc như đánh máy, ghi chép.
Hay thậm chí trong giao tiếp đối với những người nói khó.
Với cái sự hỗ trợ của người hỗ trợ cá nhân như tôi đây.
Họ có thể được đến trường, được học tập như bao người khác.
Và đồng thời họ cũng có thể đi ra ngoài để làm việc và để tham gia các hoạt động giải trí.
Đồng thời thì họ cũng có thể được tham gia, họ cũng có thể được đi đến thăm bạn bè, người thân hay là đi những cái nơi mà họ mong muốn.
Vì pa vẫn còn là một nghề khá mới mẻ.
Nên để đáp ứng được yêu cầu của người khuyết tật.
Trung tâm luôn phải thực hiện những khóa đào tạo với hai cấp độ sơ đẳng và nâng cao.
Nhằm cung cấp những kiến thức và kỹ năng cần thiết về các dạng tật.
Tâm lý người khuyết tật, kỹ năng giao tiếp.
Trong đó có cách tiếp xúc với người khuyết tật thuộc tất cả các dạng tật.
Kỹ năng hỗ trợ người khuyết tật nặng và kỹ năng quản lý thời gian.
Giải quyết xung đột đặc thù trong công việc.
Để tìm hiểu cái phần sinh hoạt của người khuyết tật tại gia đình.
Tại vì người khuyết tật người ta sống với lại cha mẹ.
Thì từ trước đến nay không có một sự hỗ trợ nào cho người khuyết tật cả.
Cho nên là cha mẹ họ làm, cho nên là thông qua phía gia đình.
Và thông qua chính bản thân các bạn khuyết tật.
Thì tôi biết được những cái cách hỗ trợ các bạn ý.
Và sau đó khi tập huấn tôi sẽ truyền đạt lại cho các bạn sinh viên đi làm việc.
Không chỉ xóa tan đi cảm giác bất lực.
Rất nhiều bạn PA còn đồng thời giải tỏa tâm lý tiêu cực.
Bức bối trong lòng người khuyết tật.
Qua đó làm cuộc sống của họ thay đổi theo chiều hướng tích cực.
Là một học viên của Trung tâm Sống Độc lập.
Em Nguyễn Thị Thu Phương, chú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì.
Được giới thiệu và làm việc với rất nhiều PA khác nhau.
Bị khuyết tật vận động từ nhỏ.
Nhưng số phận không thể ngăn cô bé đến với những ước mơ.
Những hoài bão của tuổi trẻ.
Với sự trợ giúp của PA, Thu Phương được đi học, đi làm.
Giao lưu gặp gỡ bạn bè.
Thậm chí là đi du lịch xa.
Đối với em, người bạn PA giống như là cánh tay.
Là đôi chân, là giọng nói.
Giúp em khắc phục những khó khăn về mặt thể chất.
Dần già không chỉ là người hỗ trợ.
Pa còn là người bạn tâm giao thân thiết.
Có ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống của em.
Với sự giúp đỡ của Hương.
Tôi có thể được đi học, được tham gia các hoạt động cộng đồng.
Cũng như là các hoạt động từ thiện.
Thỉnh thoảng tôi cũng đi.
Và ra ngoài.
Cà phê với bạn bè.
Thực sự là nếu mà không có sự giúp đỡ của Hương.
Thì tôi cũng không biết là mình có thể tham gia các hoạt động đó như thế nào.
Tại vì bố mẹ thì gia đình.
Gia đình thì ai cũng bận việc.
Bố mẹ thì cũng đi làm.
Và em cũng đi học.
Cho nên là cái sự giúp đỡ của Hương.
Thực sự là rất là có ý nghĩa đối với tôi.
Mình thì vào trung tâm được khoảng 2 năm.
Và mình nghĩ đây là một công việc rất là ý nghĩa.
Và nó sẽ giúp cho người khuyết tật có thể tham gia các hoạt động cộng đồng, sống độc lập với bản thân.
Với tính chất nhân văn của mình.
Trong suốt 9 năm hoạt động.
Trung tâm đã phát hiện, bồi dưỡng và tạo điều kiện cho nhiều người khuyết tật có tài năng.
Không chỉ giúp xã hội có cái nhìn tích cực về nghề pa.
Hay giúp người khuyết tật có cách nhìn lạc quan hơn đối với cuộc sống.
Trung tâm sống độc lập còn là địa chỉ kết nối người khuyết tật trên địa bàn thủ đô.
Nhiều hoạt động dã ngoại đã được trung tâm tổ chức cho các học viên tham gia.
Như đi viếng lăng Bác Hồ và tham quan bảo tàng Hồ Chí Minh.
Hay tổ chức giao lưu, cùng nấu ăn, đi chợ, lập kế hoạch chi tiêu trong cuộc sống.
Từ đó, người khuyết tật ngày một hòa nhập sâu hơn với cộng đồng.
Giúp họ phát triển về kinh tế, quan tâm đóng góp về chính trị, xã hội.
Là một người mà có kinh nghiệm hơn 10 năm hỗ trợ cho người khuyết tật ở Việt Nam.
Thì bản thân tôi cũng như tổ chức chúng tôi thì đánh giá là.
Mô hình hỗ trợ sống độc lập cho người khuyết tật là một mô hình rất là nhân văn.
Là một mô hình dựa trên quyền và tôn vinh, ủng hộ và hỗ trợ cho cái khả năng sống độc lập.
Và cái trách nhiệm cao nhất của người khuyết tật trong cái cuộc sống.
Trong việc quyết định cái cuộc sống của bản thân họ.
Chúng tôi nhận thấy là đó là một mô hình mà cần được thúc đẩy và được ủng hộ.
Để có thể là nhân rộng và hỗ trợ cho người khuyết tật ở Việt Nam.
Kể từ khi trung tâm sống độc lập đầu tiên trên thế giới được Ed Robert.
Một người khuyết tật vận động nặng phải sử dụng máy thở.
Thành lập vào năm 1970 tại Đại học California ở Berkeley, Hoa Kỳ.
Các mô hình trung tâm sống độc lập đã được nhân rộng và phát triển mạnh.
Ở Bắc Mỹ và châu Âu, châu Á.
Quyền sống độc lập của người khuyết tật và yêu cầu cung cấp các dịch vụ hỗ trợ.
Người khuyết tật sống độc lập đã được nêu rõ tại điều 19.
Công ước về quyền của người khuyết tật của Liên Hợp Quốc.
Có hiệu lực từ tháng 5 năm.
Hiện nay, cả nước có khoảng 6% dân số là người khuyết tật.
Đời sống vật chất, tinh thần của người khuyết tật còn nhiều khó khăn.
Với hiệu quả đã đạt được của Trung tâm Sống Độc lập ở Hà Nội.
Nhiều người khuyết tật có nguyện vọng trung tâm sẽ được mở rộng hơn.
Trước hết là có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng.
Để nhiều người được quan tâm hơn nữa.
Quý vị và các bạn thân mến.
Sống độc lập không có nghĩa là người khuyết tật phải tự làm tất cả mọi việc.
Hay là sống một mình.
Mà với sự trợ giúp của cộng đồng.
Người khuyết tật có thể sống hòa nhập.
Có khả năng độc lập tự chủ và tự chịu trách nhiệm.
Trong những vấn đề có liên quan đến cuộc sống.
Và hy vọng trong thời gian tới.
Nhận được sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Mô hình này sẽ được nhân rộng tại nhiều tỉnh thành khác trong cả nước.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị và các bạn xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtina@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.